Sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vào ngày hôm qua đã tuyên phạt các bị cáo Phan Văn Khanh, Phan Văn Tuấn, Lê Đức Thọ, Hoàng Trung Hùng.
Cùng trú tại thành phố Hà Tiên, tổng cộng 35 năm 4 tháng tù về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, giữa Lê Văn An và bị cáo Khanh có xảy ra mâu thuẫn.
Vào chiều tối ngày 22 tháng 1 năm 2020, An hẹn Khanh giải quyết.
An cầm khúc gỗ rồi rủ Thọ là em ruột của An và Hùng đến điểm hẹn.
Trong khi đó Khanh cũng lấy hai cây dao rồi cùng Tuấn là anh ruột của Khanh đến gặp An.
Trong lúc hỗn chiến, Khanh và Tuấn dùng dao đâm An.
Lúc này ông Lê Văn Cang, cha của Thọ và An đang ở gần đó, thấy con mình bị đâm nên cầm cây đánh Khanh.
Thì bị Khanh dùng dao chém đứt gần lìa cổ tay phải.
Khanh tiếp tục quay sang đâm Hùng trọng thương.
Gây án xong, Khanh và Tuấn lên xe máy bỏ trốn.
Đến khuya cùng ngày thì cả hai đến cơ quan công an đầu thú.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt tổng cộng 35 năm 4 tháng tù cho bốn bị cáo về các tội giết người.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.